Ngày 15 tháng 5, Ban dân tộc tỉnh Thừa Thiên Huế đã mở cửa phòng trưng bày kỷ niệm Bác Hồ với các dân tộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phòng trưng bày có đủ hình ảnh của Bác trong những lần gặp, nói chuyện với đồng bào con em các dân tộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong số này có cả những bức thư của những người con mang họ Hồ gửi gắm tình cảm, quyết tâm theo Đảng, theo Bác, cùng dân tộc đánh đuổi ngoại xâm.
Từ kháng chiến chống Pháp, tấm lòng của Bác Hồ đã in đậm trong tâm trí nhân dân các dân tộc A Lưới.
Muối Cụ Hồ, gạo Cụ Hồ là hạt muối, hạt gạo nghĩa tình và bộ đội Cụ Hồ là hình ảnh đẹp gần gũi và thân thương.
Trong ngày Bác mất, trong lễ truy điệu Bác, cán bộ và nhân dân các dân tộc Paco, Cơ Tu, Pahi, Tà Ôi ở A Lưới đã tự nguyện mang họ Bác Hồ như một lòng thành kính sâu sắc đối với vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.